Cứu Nguyễn Thượng Hỷ, nguyên là trưởng phòng nghiệp vụ, Trung tâm Quản lý Di tích Danh Thắng tỉnh Quảng Nam.
Trước khi tham quan khu thánh địa, chúng tôi được hướng dẫn tìm hiểu thông tin khái quát tại Bảo tàng Mỹ Sơn.
Mỹ Sơn, một thung lũng nhỏ, bao quanh bởi đồi núi. Đây từng là nơi tổ chức cúng tế của vương triều Champa.
Cũng là lăng mộ của các vị vua Champa hay hoàng thân quốc thích.
Thánh địa Mỹ Sơn được coi là một trong những trung tâm đền đài chính của Ấn Độ giáo ở khu vực Đông Nam Á.
Và là di sản duy nhất của thể loại này tại Việt Nam.
Thông thường người ta hay so sánh thánh địa này với các tổ hợp đền đài chính khác ở Đông Nam Á.
Angkor Wat ở Campuchia và Ayutthaya ở Thái Lan.
Từ năm 1999, Thánh địa Mỹ Sơn đã được UNESCO chọn là một trong các di sản thế giới.
Thánh địa Mỹ Sơn là tổ hợp gồm nhiều đền đài của vương quốc Champa, được xây dựng liên tục qua nhiều thế kỷ.
Bắt đầu từ thế kỷ thứ tư và kết thúc vào cuối thế kỷ thứ 13 trong vùng tiểu quốc Champa.
Mỹ Sơn nằm lọt trong một thung lũng nhỏ có đường kính khoảng 2 km.
Được bao quanh bởi đồi núi.
Chỉ có một lối vào duy nhất là con đường độc đạo nằm giữa hai quả đồi.
Và một con suối chắn ngang trước mặt con đường vào thung lũng.
Đối với vương quốc Champa cổ xưa, thánh địa Mỹ Sơn là vùng đất linh thiêng.
Vùng đất của thần linh tối thượng, vùng đất bất khả xâm phạm.
Đối với các vua chúa và hoàng tộc Champa.
Mỗi niên đại trị vì của các vua chúa Champa thì mỗi đền thờ được dựng lên.
Để chứng minh rằng họ là chủ của vương quốc và có trách nhiệm thờ phụng.
Bảo vệ sự an toàn cho vùng thánh địa Mỹ Sơn.
Để tỏ lòng thành kính với thần Shiva.
Vua Bhadravarman đã cho xây dựng đền Bhadresvara ở Mỹ Sơn.
Và dâng cả vùng đất này cho vị thần tối thượng này.
Và sau này, vùng đất Mỹ Sơn đã trở thành thánh địa của vương quốc Champa.
Mỗi đền chính ở Mỹ Sơn đều thờ Linga hoặc hình tượng của thần Shiva.
Đấng bảo hộ của các dòng vua Champa.
Vị thần được tôn thờ ở Mỹ Sơn là Bhadresvara.
Người sáng lập dòng vua đầu tiên của vùng Amaravati vào cuối thế kỷ thứ tư.
Kết hợp với tên thần Shiva, trở thành tín ngưỡng chính thờ thần, vua và tổ tiên hoàng tộc. Và cái vòi nước này thì luôn là hướng bắc, đi luôn luôn là hướng bắc. Cái này có thể là cái cửa đây hướng đông.
vì vậy giống như sau này sars đã được lập tức truyền thống bằng các dòng vua tương tự
đều được lập tức truyền thống bằng các dòng vua
bởi vì nó có thể bằng hình thức đá băng gạch
Và có thể là cái hình này thấy bằng bộ phận này thì người ta sẽ thờ một vị thần ngồi hoặc là đứng.
Như cái đây thì nó thuần túy là một cái Linga, một cái Johnny.
Cái phần này, cái voi Johnny này, Sumatra này luôn luôn là ra hướng Bắc.
Vì sao người ta gọi Mỹ Sơn là thung lũng thần linh?
nếu bạn thấy nó đồng lũng thần linh nó là một cái thông lũng thần linh
Ngọn núi thiêng, ngọn núi là thờ cha đó, nơi người ta nghĩ rằng nơi thần Siva ẩn náu ở đó.
Và sông mẹ là sông Thu Bồn, ngày xưa là sông Ganga, sông Hằng.
Và người ta chọn cái địa điểm ở đây, núi thiêng, sông thiêng, thung lũng thiêng để người ta đền thờ.
Thế nên mình nói mình dùng chữ thiêng là vậy, là vì người ta sẽ chọn một cái nơi mà nơi nó đất đất đất đất đất thánh mà người ta nghĩ là nơi mà nơi có cái gì đó.
Giống như biểu tượng của ngọn núi Meru ở bên kia, đất mà của các thần ẩn náu trú ngụ.
Và mời ở nơi đó sẽ mang đến nhiều cái điều cho người đó thì người ta mới chọn một cái địa điểm.
Nó mang tính cách giống như là nó đạt được cái phong thủy như mong muốn, là phía Bắc có cái gì, phía Nam có cái gì, phía Đông có cái gì.
Và trong thung lũng như thế này, cái vùng đất này nó nói chung là nó điều kiện về mặt địa lý ngày xưa thì đặc biệt là về quân sự.
Nếu chiến tranh thì ở trong này thì an toàn.
Đây là thung lũng.
Thứ hai nữa là còn ngọn núi Hòn Đền, núi Chúa mình gọi là Mahabharata, còn bên kia là sông Thu Bồn, sông Ganga.
Nữ thần là Parvati đó là vợ của thần Shiva.
Và đây là trung tâm của Siva giáo và thờ chủ, thần chủ ở đây gọi là thần Siva.
Và hầu như các cái biểu tượng về Shiva nó nhiều hơn.
Thu hút ánh nhìn của chúng tôi còn có ngọn núi cao hình thù khá kỳ lạ, nằm về hướng nam.
Đỉnh núi không vút nhọn mà hơi cong khoằm xuống, mang dáng hình chim thần Garuda, đấng hộ trì bình an và thịnh vượng cho vương quốc Champa xưa.
Trong các bi ký cổ, ngọn núi này có tên tiếng Phạn là Mahapavata, người Việt thường gọi là núi Răng Mèo.
Núi Chúa hay Hòn Đền.
Đây được xem là một đại linga của thần Shiva, cùng với thung lũng Mỹ Sơn, tức là một đại yoni, tạo nên cặp linga yoni tự nhiên khổng lồ, như một biểu hiện sống động cho nét tín ngưỡng phồn thực của văn minh Champa.
Suốt từ thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 13, đền tháp ở Mỹ Sơn được xây dựng và tu bổ liên tục. 帰ってくる。
Với mỗi triều đại.
Lại có sự chuyển hóa phong cách kiến trúc và nghệ thuật.
Chúng tôi như lạc lối giữa thung lũng thần linh.
Mỗi kiến trúc nơi đây đều là những kiệt tác nghệ thuật trong quần thể đền tháp Ấn Độ giáo lớn nhất Việt Nam này.
Khu thánh địa gồm nhiều cụm tháp.
Bố cục mỗi cụm tháp đều có một tháp chính ở giữa và nhiều tháp phụ nhỏ bao bọc xung quanh.
Kalan thường thờ Linga hay linh tượng Shiva.
Mặt trước mỗi cụm tháp là một tháp cổng Gopura.
Tiếp đến tiền đình Mandapa.
Một hạng mục công trình có chức năng là nơi sắp xếp lễ vật và múa hát nghi thức hành lễ.
Bên cạnh là một kiến trúc luôn quay về hướng Bắc, là Kosa Gha, dùng để chứa đồ tế chư thần.
Các tháp đều có hình chóp.
Biểu tượng của đỉnh Meru thần thánh, nơi cư ngụ của các vị thần Hindu.
Cổng tháp thường quay về phía đông để tiếp nhận ánh sáng mặt trời.
Đền, tháp ở Mỹ Sơn được xem như tiêu biểu cho kiến trúc tôn giáo Champa.
Ngôi đền chính hay Ca Lan là một kiến trúc quan trọng nhất.
Cả làn tượng trưng cho một tiểu vũ trụ.
Theo quan niệm của Ấn Độ giáo, Ca Lan có ba phần.
Đế tháp tượng trưng cho thế giới trần tục.
Thần tháp tượng trưng cho thế giới tâm linh, nơi con người tự thanh tịnh chính mình để có thể tiếp xúc với tổ tiên đã hòa nhập với thần linh.
Mái tháp tượng trưng cho thế giới thần linh, nơi chư thần hội ngộ.
Các vua Champa sau khi lên ngôi thường xây dựng thêm hoặc tu bổ lại các đền thờ.
Của các triều vua trước để tỏ lòng kính ngưỡng tiền nhân và chư thần hộ trị vương quốc.
Thông thường đền tháp chỉ được trùng tu một phía tường bên ngoài, còn trong lòng tháp lại được giữ nguyên.
Vẻ đẹp của Mỹ Sơn được bộc lộ qua những kiểu thức kiến trúc đa dạng, những kiểu cách hoa văn trang trí độc đáo.
Kỹ thuật xây dựng được cải tiến liên tục qua nhiều thế kỷ, đã đi đến chỗ hoàn thiện.
Qua các tài liệu của các nhà nghiên cứu cùng các bia ký.
Còn sót lại mà các nhà khoa học đã dịch thuật.
Thì đều cho rằng vua Pravet Maravarman II là vị vua Champa cuối cùng đã đến tôn tạo và phục dựng Mỹ Sơn.
Cái tháp này thì cái niên đại là muộn 1157, cái bia là ghi rõ ràng nhất là thế kỷ thứ 12.
Đặc biệt là nó sử dụng đá ong, mặc dù vùng đá ong này lại không phải là phổ biến ở vùng này.
Năng là cái này có mang phong cách ở trong từ Bình ra.
Nên mình hay là cái tháp này là đại diện cho cái phong cách của Bình Định thế kỷ thứ 12.
Công việc bảo tồn đầu tiên đã diễn ra từ năm 1937 với các nhà khoa học người Pháp.
Những năm sau chiến tranh, các chuyên gia từ Ba Lan, Italia, Ấn Độ đã tham gia bảo tồn khu di sản độc đáo này.
Đây là một cái tháp mà D2.
Thì mất cái dự án của Việt Nam với Ba Lan trùng tu các di tích Chăm.
Thì khoảng năm 92, 93 là cái tháp này được trùng tu, tôi là trực tiếp cùng với ông làm.
Thì tinh thần thế này là những cái gì mà đổ thì ông xếp lại.
Gia cường gia cố chứ không phục chế tức là không làm giả.
Chủ yếu thì dùng gạch cũ và vật liệu để mà dính với nhau là xi măng.
Tinh thần thì là phân biệt rõ cái cũ và cái mới.
Nên bạn quan sát thì cái phần lộn xộn tức là cái ông đã gia cố.
Còn cái mà thẳng, thật thẳng, thẳng mà nhìn rất rõ gạch tươi hơn chút thì đó là cái tượng gốc.
Đặc biệt như cái con tiền ở cửa sổ thì cái cột tròn là cột nguyên gốc.
Còn cái cột mà ông làm gì lép đi, dẹp đi, không còn thành khối tròn thì đó là cái ông đã làm phục chế.
Nói chung thì phân biệt được cái phần nguyên gốc và cái phần mình đã gia cố, gia cường lại, phục chế lại.
Thì nó phân biệt rõ ràng.
Thấy những cái hoa văn ở đây được chạm khắc rất là sắc nét.
Có nghĩa rằng là khi mà người ta điêu khắc lên đấy thì cái viên gạch này á, nó cũng có một cái độ mềm nhất định.
Vâng, cắt đi bên nói là từ từ 500 độ, 500 độ cho đến 800 độ là vừa, hầu như không có là già lắm. Thì mới có thể làm được. Ừ.
Cho nên cái độ với gạch Chăm nó có độ xốp, mềm và xốp, tức là nó nhẹ, hút nước.
Và họ có thể chạm rất là dễ.
Đặc biệt cái chỗ này thì bạn thấy là vừa gạch mà vừa đá.
Những cái đầu của cái tu sủy này thì là cái đầu là bằng đá.
Người ta cứ đục tường là gắn đá vào, sa thạch vào, còn mình là bằng gạch.
Và người ta chạm trực tiếp trên gạch luôn.
Do bị tàn phá nặng nề bởi thời gian và chiến tranh, những kiến trúc của Mỹ Sơn hầu hết không còn nguyên vẹn.
Tuy nhiên, đây vẫn là những cụm di tích thể hiện đầy đủ nhất vũ trụ quan và tín ngưỡng của người Champa cổ.
Bên cạnh những kiến trúc độc đáo, Mỹ Sơn còn cung cấp một số lượng lớn những tác phẩm điêu khắc bằng sa thạch rất đa dạng.
Gồm nhiều phong cách, trải qua nhiều thế kỷ.
Một hệ thống văn bia cốt yếu đã lưu lại dấu tích của các vương triều Champa trong lịch sử.
Vẻ đẹp, giá trị văn hóa và tín ngưỡng độc đáo của Mỹ Sơn có thể so sánh với những di tích quan trọng khác ở Đông Nam Á.
Với vẻ đẹp độc đáo, cảnh quan nguyên vẹn và lịch sử phát triển lâu dài.
Nên vào đầu tháng 12 năm 1999.
Mỹ Sơn đã được UNESCO chính thức công nhận.
Là di sản văn hóa thế giới.
Bắt nguồn từ giáo lý Hindu, trong đó phức hệ đất thiêng, núi thiêng, thành phố thiêng, cửa biển thiêng.
Đã trở thành yếu tố quan trọng trong việc đưa Mỹ Sơn trở thành thánh địa.
Là trung tâm tín ngưỡng hoàng gia quan trọng bậc nhất của tiểu quốc Amaravati và vương quốc Champa.
Chuyện xưa là vậy, xét cho cùng, dâu bể vẫn là lẽ thường của tạo hóa và thịnh suy là quy luật muôn đời của thế sự.
10 thế kỷ nghệ thuật còn lưu lại trên những phiến đá rêu phong của thánh địa Mỹ Sơn.
Chính là cánh cửa hé mở cho người đời sau thấy được quá khứ rực rỡ của nền văn minh Champa từng một thời vang bóng trong lịch sử vùng Đông Nam Á.